Ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Hưng Yên đã diễn ra hội thảo khoa học Danh nhân Triệu Việt Vương và căn cứ Dạ Trạch.
Ban tổ chức đã nhận được 26 báo cáo tham luận, trong đó có 9 ý kiến tham luận của các tướng lĩnh.
Nhà khoa học, nhà nghiên cứu được trình bày tại hội thảo.
Các ý kiến tham luận tập trung làm rõ các nội dung về thân thế cuộc đời của danh nhân Triệu Việt Vương, Triệu Quang Phục.
Triệu Việt Vương với căn cứ Dạ Trạch và quê hương Hưng Yên trong cuộc kháng chiến chống quân xâm lược nhà Lương.
Giành lại và bảo vệ độc lập dân tộc, phát huy giá trị lịch sử văn hóa di tích căn cứ Dạ Trạch.
Đây là những bài học lịch sử có ý nghĩa to lớn, sâu sắc và là đóng góp lý luận quan trọng của Triệu Việt Vương.
Trong lịch sử kháng chiến chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.